Phú Yên có 6 tàu vỏ thép trong tổng số 12 tàu cá được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Phần lớn các tàu hạ thủy đều đánh bắt hiệu quả và mang lại thu nhập cao cho ngư dân.
Tuy nhiên, hiện có 2 trong số 6 tàu đang hoạt động bị sự cố, chỉ sau vài chuyến biển khiến ngư dân lo lắng.
Hai con tàu này được đóng tại thành phố Hải Phòng và đều do liên danh công ty đầu tư phát triển thủy sản Đông Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu phà rừng thực hiện.
Đây là tàu cá vỏ thép mang tên Hướng Biển 1, số hiệu PI 99991 TS của ngư dân Phan Thanh Trị.
Ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, được bàn giao vào tháng 9 năm 2000.
Tàu có công suất 829 mã lực, chuyên hành nghề lưới chụp, tổng mức đầu tư gần 18 tỷ đồng.
Mỗi chuyến biển, con tàu vỏ thép này có từ 14 đến 18 lao động, hoạt động liên tục trên biển từ 20 đến 30 ngày.
Theo thiết kế, tàu có đầy đủ trang thiết bị nghề.
Hiện đại, hành nghề lưới chụp theo tiêu chuẩn cấp 1, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Thế nhưng mới chỉ hai chuyến biển đầu tiên, tàu cá của ông chị đã gặp phải trục trặc về motor và máy phát điện.
Nên chỉ hành nghề trên biển được một tuần, buộc phải vào bờ sớm.

Tàu cá vỏ thép khác của ngư dân Đỗ Ngọc Tín ở xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa mới được bàn giao vào tháng 1 năm 2017, tổng vốn đầu tư hơn 19 tỷ đồng. Đến nay, tàu của ông Tín đã thực hiện được 2 chuyến biển nhưng chỉ thu được hơn 20 tấn cá vì tàu bị sự cố phải vào bờ sớm hơn dự định.